Tại Quảng Trị, từ sáng nay ngày 12 tháng 10, lũ trên các sông trên địa bàn tỉnh đang lên rất nhanh.
Trên các sông như Thạch Hãn, Âu Lâu, sông Hiếu, nước lũ đạt mức báo động 2, báo động 3 và tiếp tục dâng cao trong chiều và tối nay.
Hàng nghìn nhà dân chìm sâu trong nước từ 3 đến 4 mét, dung tích các hồ chứa thủy lợi phổ biến từ 55 đến 80.
Riêng hồ chứa thủy lợi Thủy điện Quảng Trị dung tích khoảng 90% đã tiến hành xả nước điều tiết lũ.
Tại Quảng Trị có gần 41.000 hộ dân với gần 130.000 nhân khẩu bị ảnh hưởng bởi ngập lụt.
Mưa lũ khiến cho 6 người thiệt mạng và 6 người mất tích.